Chào quý vị khán giả, tôi là Mộc Miên của kênh YouTube Báo.

Trong nội dung bản tin ngay sau đây. Thủ tướng yêu cầu không cắt cứ giao thông để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân về quê. Ngày hôm nay, nhiều người dân từ vùng dịch về quê vui sướng vì đã có những chuyến xe không đồng đưa đón tận nơi. Cảnh báo nguy hiểm, lũ về có thể gây họa khi người dân tự phát về quê.
Hà Tĩnh lên tiếng về việc trao quà từ thiện theo cảm tính của nữ ca sĩ Thủy Tiên.
Tại cuộc họp trực tuyến Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 với các địa phương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo các nhiệm vụ trọng tâm về hướng dẫn thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, việc đưa đón người về quê và từ quê trở lại.
Thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa chiến lược vaccine, khôi phục sản xuất kinh doanh an toàn.
Đặc biệt, giao Phó Thủ tướng Lê Văn Thành chỉ đạo việc lưu thông và giao thông vận tải.
Thực hiện thống nhất trên toàn quốc, bao gồm hàng không, đường sắt, đường thủy, đường bộ, không cát cứ, không chia cắt.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đề nghị các địa phương bám sát chủ trương chiến lược đã được thống nhất.
Từ Zero Covid sang thích ứng an toàn.
Địa phương phối hợp với các bộ ngành để mở lại giao thông liên tỉnh, không để giao thông vận tải là điểm nghẽn.
Không ngăn sông, cấm chợ để mở cửa nền kinh tế, phục hồi và thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Đồng thời tăng cường việc kiểm tra, giám sát, không để mỗi địa phương là một kiểu.
Thủ tướng cũng yêu cầu tất cả các cơ quan, đơn vị, địa phương, lãnh đạo các cấp tuyệt đối không được lơ là.
Chủ quan, thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch, bởi dù một số tỉnh thành cơ bản đã kiểm soát được dịch.
Nhưng nguy cơ bùng phát lại là có thể xảy ra.
Nhằm giúp người dân vơi bớt khó khăn, vất vả khi phải chạy xe máy hàng nghìn cây số từ các tỉnh phía Nam về quê.
Những chuyến xe khách miễn phí xuất phát trong niềm vui hạnh phúc, sự cảm kích của mỗi người dân về quê.
Đồng thời mỗi hành khách được nhận hỗ trợ 100.000 đồng.
Theo đó, hai nhóm tình nguyện Bạn Thương Nhau và Tình nguyện Trẻ Đà Nẵng đã có mặt tại trạm trung chuyển Hồng Vân.
Để tiếp nhận người dân trở về quê từ các tỉnh phía Nam bằng xe máy.
Sau đó chuyển người dân sang xe khách giường nằm miễn phí về quê.
Nhiều gia đình có bà bầu, trẻ nhỏ được nhóm tình nguyện ở Quảng Ngãi chở bằng xe cứu thương ra Đà Nẵng.
Sau đó các nhóm tình nguyện tại đây tiếp tục hỗ trợ và đưa họ về quê bằng xe khách.
Mỗi người dân khi lên xe đều phải xuất trình giấy xét nghiệm âm tính COVID-19.
Để đảm bảo sàng lọc và an toàn cho công tác kiểm soát dịch bệnh người về quê.
Đồng thời người dân phải mang đồ bảo hộ trong suốt quá trình di chuyển.
Không chỉ vậy, mỗi hành khách trên chuyến xe đều nhận được hỗ trợ 100.000 đồng từ Hội Chữ thập đỏ để làm kinh phí về quê.
Nhiều người đã bày tỏ sự vui mừng, hạnh phúc và cảm kích trước sự giúp đỡ của đội ngũ tình nguyện viên.
và chính quyền thành phố Đà Nẵng để họ có thể về quê một cách an toàn.
Tính đến thời điểm này, hai nhóm tình nguyện đã có kinh phí cho khoảng hơn 50 chuyến xe khách miễn phí.
Trong đó, công ty cổ phần đầu tư khai thác nhà ga quốc tế Đà Nẵng tài trợ 35 chuyến.
Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các sân bay.
Xây dựng phương án, lên kế hoạch đón trả khách đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, các sân bay phải bố trí điểm khai báo y tế, quét mã QR, tổ chức xét nghiệm bằng test nhanh.
Bố trí phòng cách ly tạm thời, khu vực bán vé, phòng chờ cần đảm bảo giãn cách và các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Trường hợp nhân viên hãng hàng không, khách hàng có biểu hiện ho, sốt, khó thở, mệt mỏi.
Đơn vị sân bay phải bố trí cách ly, thông báo ngay cho đơn vị y tế địa phương để kịp thời xử lý.
Các hãng hàng không cần tổng hợp thông tin khách trên chuyến bay và gửi cảng vụ trước 30 phút khi chuyến bay khởi hành.
Hãng hàng không cần thông báo điều kiện bay khi bán vé trên website đại lý và các yêu cầu của địa phương nơi đến.
Hãng có thể từ chối làm thủ tục hàng không nếu khách hàng không đủ điều kiện bắt buộc.
Danh sách chuyến bay và phân loại nhóm khách hàng được hãng hàng không tổng hợp theo từng địa phương nơi đến.
Chuyển cho cảng vụ hàng không.
Thông tin khách hàng gồm họ tên, chứng minh thư nhân dân hoặc hộ chiếu, điện thoại, địa chỉ nơi đến.
Nêu rõ nơi khách lưu trú và cư trú. Các cơ quan cảng vụ có trách nhiệm chủ trì cùng hãng hàng không gửi danh sách.
Và thông tin khách hàng cho các địa phương theo dõi, giám sát tại nơi cư trú.
Theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách khi đi máy bay bắt buộc phải tiêm đủ 2 liều vaccine.
Hoặc đã khỏi covid 19 trong vòng 6 tháng tính từ thời điểm về địa phương.
Xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay, hành khách phải khai báo y tế.
Cam kết phòng chống dịch, không được lên máy bay khi có các biểu hiện ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ thể, đau rát họng.
Sau chuyến bay, khi di chuyển về nơi cư trú, khách hàng không được tiếp xúc nơi đông người.
Tự theo dõi sức khỏe và cách ly tại nơi cư trú, lưu trú ít nhất 7 ngày theo quy định của từng địa phương.
Riêng người về từ vùng dịch phải xét nghiệm vào ngày thứ hai kể từ khi về nơi ở.
Từ ngày 10 tháng 10, hãng hàng không bắt đầu khai thác thí điểm 19 chuyến bay nội địa.
Chở khách đến hết ngày 20 tháng 10. Trong đó các chặng hai chiều giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bình Định, Đà Nẵng, Huế.
Khánh Hòa, Nghệ An, Phú Quốc, Quảng Bình, Quảng Nam, Thanh Hóa, Hải Phòng, Phú Quốc, Gia Lai, Rạch Giá.
Có tần suất một chuyến một ngày.
Đường bay giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Đắk Lắk, Thanh Hóa, Lâm Đồng.
Cũng khứ hồi mỗi chuyến một ngày.
Riêng đường bay Hà Nội, Cần Thơ khai thác linh hoạt theo tình hình dịch COVID-19.
Tại cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai sáng ngày 10 tháng 10.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nhận định bão Lionrock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và thành bão Kompasu.
Sắp tới xuất hiện trong tình huống đặc biệt khi có Covid-19 và dòng người về quê khá lớn.
Để người dân đang đói đi đường không có trang thiết bị rất nguy hiểm.
Phó Thủ tướng đề nghị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai giao trách nhiệm cho các địa phương không chủ quan.
Vì nếu bão vào đúng tuyến đường di chuyển thì làm sao người dân có chỗ trú tránh.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp cho biết.
Đã đề nghị các tỉnh, thành phố như thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Đồng Nai, Bình Dương.
Trong 10 ngày tới, thông tin đến người dân nguy cơ thiên tai từ Hà Tĩnh trở ra.
Đặc biệt là các điểm ngập lụt trên quốc lộ 1.
Thông tin không phải để cấm người dân về quê mà giúp bà con chủ động sắp xếp thời gian hợp lý.
Các địa phương dọc quốc lộ 1 tính toán lượng mưa xem chỗ nào ngập lụt thì thành lập trạm trung chuyển.
Để người dân có thể di chuyển an toàn.
Thông tin từ Văn phòng Bộ Công an cũng cho biết, Công an ghi nhận 26.000 người lao động đang từ các tỉnh phía Nam về quê trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh.
Công an các tỉnh hiện đã huy động 3.000 chiến sĩ, 8.000 phương tiện, dẫn đoàn, xe chở quân.
Ứng trực trên 2.000 điểm xung yếu về giao thông để hỗ trợ người dân về quê.
Theo Giám đốc Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia ông Mai Văn Khiêm.
Sáng nay, bão Lionrock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, gây mưa từ 150 đến 200 mm, có nơi lên đến 250 mm.
Ở Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa.
từ nay đến hết ngày mười tháng một
10 tháng 10, Tây Bắc Bộ mưa khoảng 50 đến 100 mm.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình mưa từ 100 đến 150 mm, có nơi lên đến trên 150 mm.
Đêm mai và rạng sáng ngày 12 tháng 10, cơn bão Kompasu đi vào Biển Đông, trở thành bão thứ 8 của khu vực này.
Kompasu sẽ đi nhanh khoảng 20 đến 25 km/h, đến quần đảo Hoàng Sa đạt cấp 10, 11, thậm chí giật trên cấp 13.
Khi qua quần đảo Hoàng Sa, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Bão giảm 2 đến.
3 cấp vào gần vùng biển Việt Nam, còn cấp 9, xác suất cao nhất bão sẽ đi vào vùng đồng bằng Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ vào khoảng ngày 13 đến ngày 14 tháng 10.
Thông tin phát đi từ nhiều cơ quan chức năng khuyên người dân về từ vùng dịch không nên chạy bão lũ để về quê bằng được.
Việc này vô cùng nguy hiểm, thậm chí có thể ảnh hưởng đến an toàn tính mạng của người dân.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cảnh báo.
Từ ngày hôm nay, ngày 10 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10, trên các sông suối nhỏ khu vực Bắc Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ ở khu vực thượng lưu.
Các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh từ 3 đến 5 m, các sông khu vực Bắc Bộ từ 1 đến 4 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu của các sông khu vực Đông Bắc, Việt Bắc.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh ở mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Hạ lưu các sông chính ở khu vực Bắc Bộ từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh còn dưới mức báo động 1.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các khu vực miền núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị, đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Phú Thọ, Yên Bái.
Lào Cai, Thái Nguyên, Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Hải Phòng, Quảng Ninh, Nam Định, Ninh Bình.
Thái Bình, Hà Nam, thành phố Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Theo đó, người dân có nhu cầu trở về quê hương đi trên trục quốc lộ 1 cần hết sức cẩn trọng.
Nên sắp xếp thời gian hợp lý, tránh tình trạng di chuyển trên đường gặp bão lũ.
Đối mặt với nhiều khó khăn, trở ngại, thậm chí nguy hiểm đến an toàn tính mạng của chính mình và người thân.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thừa Thiên Huế báo cáo đoàn từ thiện của Thủy Tiên.
Trao quà một cách tự phát, không thông qua cơ quan chức năng, nên cơ quan không nắm được số tiền Đoàn Thủy Tiên trao.
Ngày 10 tháng 10, ông Trần Phú Cường, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Quảng Thọ.
Huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vừa có báo cáo gửi Bộ Công an về các chứng cứ tài liệu.
Liên quan đến việc phát quà từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên, ủng hộ người dân bị bão lụt trên địa bàn.
Từ ngày 20 tháng 11 năm 2020, sau khi nhận được công văn của Bộ Công an liên quan đến sự việc này.
Vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên bỏ ra 4 cọc tiền, tổng cộng 2 tỷ đồng trước sự chứng kiến của đại diện chính quyền.
Sau đó Mặt trận Tổ quốc xã đã kiểm đếm lại trước khi phát. Sau khi phát, Ủy ban nhân dân Mặt trận xã Quảng Thọ kiểm tra lại số dư và xác nhận vào giấy.
Ca sĩ Thủy Tiên đã trao 1 tỷ 965 triệu 500 nghìn đồng cho 1.959 hộ dân trong xã Quảng Thọ.
Theo ông Cường, trong quá trình phát, vợ chồng Thủy Tiên đã trao theo cảm tính, có người 1 triệu, có người 2 triệu đồng.
Ông Đặng Ngọc Hải, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Quảng An, huyện Quảng Điền cũng cho biết.
Đơn vị vừa nhận được công văn của Bộ Công an về việc yêu cầu địa phương tổng hợp thông tin, chứng cứ, dữ liệu.
Về hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên để cung cấp cho cơ quan công an.
Theo Hải, danh sách địa phương lập có 2.632 hộ dân bị thiệt hại do lũ lụt được nhận tiền.
Tuy nhiên, vào ngày 20 tháng 11 năm 2020, khi tiến hành trao, có 16 hộ dân đến chậm nên đoàn của ca sĩ Thủy Tiên.
Chỉ trao cho 2.616 hộ với tổng số tiền là 2 tỷ 616 triệu 500 nghìn đồng.
Trước khi về trao quà tại xã Quảng An và Quảng Thọ trong đợt 1 vào tháng 10 năm 2020.
Đoàn từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên đã về trao quà trực tiếp cho người dân ở xã Quảng Vinh, Quảng Phước và thị trấn Sịa.
Cùng đoàn Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ông Phan Cảnh Ngưu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Quảng Điền.
Thông tin, đoàn đã tự thuê ghe đến từng nhà để phát quà.
Họ trao quà theo cảm tính, có người cho nhiều, có người cho ít tùy theo hoàn cảnh.
Sáng nay mùng 10 tháng 10, Wendy Phạm và người thân đã nhận tro cốt của nghệ sĩ Phi Nhung từ nghệ sĩ Việt Hương.
Những người có mặt tại sân bay Los Angeles nhận tro cốt có Wendy Phạm, cháu ngoại Phi Nhung.
Con trai Wendy cùng Tracy Phương Trinh, Hoài Tâm, nhà thiết kế Nhật Bình.
Dự kiến gia đình đưa tro cốt Phi Nhung về nhà.
Đến ngày 12 tháng 10 làm lễ tang, gia đình mới mang tro cốt đến chùa Huệ Quang.
Trong khoảnh khắc đặc biệt, Wendy Phạm đã khóc ôm chặt Việt Hương khi nhận tro cốt của mẹ.
Sau khi trao tro cốt đồng nghiệp cho gia đình, Việt Hương tâm sự.
Vậy là sau chuyến bay gần 30 tiếng, cố ca sĩ Phi Nhung đã gặp được con gái, trở về trong vòng tay yêu thương của gia đình.
Tôi đã cùng Phi Nhung hoàn thành chuyến bay cuối cùng với rất nhiều tâm trạng và cảm xúc.
Hai chị em đã từng đi với nhau lưu diễn khắp nơi để phục vụ khán giả trong và ngoài nước.
Nhưng chuyến bay này là một trong những điều mà tôi sẽ không bao giờ quên.
Gia đình cho hay tang lễ sẽ diễn ra trang trọng đúng như tình cảm khán giả đã dành cho cô trong suốt hơn 20 năm qua.
Trước đó, Wendy Phạm, con gái ruột của cố ca sĩ Phi Nhung cũng đã thông báo trong tang lễ.
Gia đình không nhận vòng hoa viếng từ nghệ sĩ, người hâm mộ.
Thay vào đó, cô mong những người đến viếng dùng tiền bộ hoa để bỏ vào quỹ từ thiện mang tên Phi Nhung.
Wendy Phạm để tiếp tục hoàn thành những dự án thiện nguyện còn dang dở của nữ ca sĩ.
Thông tin nói trên đã khép lại nội dung về diễn biến dịch Covid-19 ngày hôm nay của chúng tôi. Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút subscribe ngay sau bản tin này. Hãy để lại những bình luận yêu thương để trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin. Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.